Xin kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin 113 cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công nhân dân.
Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa có văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải.
Đề nghị cung cấp thông tin phục vụ cho công tác điều tra vụ án nhận hối lộ xảy ra tại Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Liên quan đến các chuyến bay đưa công dân Việt Nam ở nước ngoài về nước trong thời điểm dịch bệnh.
Cơ quan điều tra đề nghị Bộ trưởng Bộ Giao thông chỉ đạo các đơn vị cung cấp tài liệu làm rõ chủ trương tổ chức.
Các chuyến bay giải cứu không trả phí và chuyến bay combo có trả phí đưa công dân Việt Nam về nước.
Bắt đầu từ thời điểm nào, căn cứ vào tiêu chí cơ sở nào để Bộ Giao thông Vận tải xét duyệt cấp chuyến bay.
Quy trình, thủ tục xử lý việc xét duyệt cho hãng hàng không bay combo giải cứu như thế nào?
Cung cấp cho cơ quan điều tra danh sách chi tiết hãng hàng không chuyến bay có thời gian, số hiệu máy bay, sân bay cất.
Và hạ cánh và các công ty hoặc doanh nghiệp đã được Bộ Giao thông Vận tải cấp phép triển khai các chuyến bay giải cứu combo.
Và kế hoạch và văn bản phê duyệt danh sách công dân đã được đưa từ nước ngoài về trên các chuyến bay này.
Hợp đồng, chi phí thanh toán của từng chuyến bay.
Vâng thưa quý vị, vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an Thừa Thiên Huế cho biết là đơn vị vừa ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với hai đối tượng là Hoàng Văn Đức.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thừa Thiên Huế và Hà Thúc Nhật là kế toán trưởng.
Kiêm trưởng phòng tài chính kế toán Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Trước đó, qua công tác nghiệp vụ, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện nhiều sai phạm liên quan đến việc mua sắm trang thiết bị.
Vật tư hóa chất, quần áo bảo hộ phòng chống dịch diễn ra trên địa bàn tỉnh.
Quá trình điều tra xác minh, lực lượng công an phát hiện đối tượng Hoàng Văn Đức và Hà Thúc Nhật đã vì vụ lợi.
Dẫn đến vi phạm quy định về đấu thầu trong mua sắm vật tư trang thiết bị y tế, gây thiệt hại tài sản cho nhà nước.
Vào ngày 18 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với hai đối tượng là Đức và Nhật về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Khám xét tại nhà của hai đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều tài liệu tiền mặt liên quan đến vụ án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang tiếp tục tiến hành điều tra mở rộng vụ án.
Do làm ăn thua lỗ, Tài đột nhập vào một trung tâm thương mại tại thành phố Ninh Bình và lấy đi số tiền gần 1,3 tỷ đồng.
Công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình vừa bắt giữ Phạm Hữu Tài, trú tại.
Tỉnh Ninh Bình để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Nhận được tin báo, tại phòng thủ quỹ tầng 7 trung tâm thương mại thuộc phố Tân An.
Phường Tân Thành, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình bị kẻ gian đột nhập phá kết sắt, trộm cắp 1 tỷ 290 triệu đồng.
Chỉ sau 30 giờ tập trung truy xét, công an thành phố Ninh Bình đã điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng Phạm Hữu Tài.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận do làm ăn thua lỗ, đối tượng đã sử dụng xà cầy, găng tay, quần áo, khẩu trang.
Đột nhập vào trung tâm thương mại phá cửa, phá kết sắt và trộm cắp 1 tỷ 290 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được điều tra và xử lý theo thẩm quyền.
Với hành vi trộm cắp tài sản, hai đối tượng Nguyễn Thế Lượng 37 tuổi và Phan Văn Nam 33 tuổi.
Cả hai đều trú tại tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Xuân Lộc khởi tố để điều tra làm rõ.
Là hai đối tượng không nghề nghiệp là nghiện ma túy, để có tiền tiêu xài.
Chúng đã đến khu vực đang.
Thi công cầu Xuân Hiệp 2 tại xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc, cậy phá 12 gối cầu.
Trộm cắp được 8 miếng thớ sắt phía trên, 3 miếng thớ giữa của gối cầu và trộm cắp hoàn chỉnh 4 gối cầu.
Trị giá tài sản khoảng 450 triệu đồng rồi Man bán được 3 triệu 900 ngàn đồng tiêu xài cá nhân.
Vào cuộc điều tra, công an xác định Lượng và Nam là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ.
Một đối tượng tổ chức cho bốn người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Vừa bị công an tỉnh Lạng Sơn cùng với lực lượng biên phòng phát hiện và bắt giữ.
Vào ngày 17 tháng 2 tại khu vực thôn Pò Cót, xã Tú Đoạn, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ đối tượng Hoàng Văn Tuân.
Trú tại xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Khi đang điều khiển xe ô tô chở bốn người đàn ông Trung Quốc không có giấy tờ liên quan đến việc nhập cảnh vào Việt Nam.
Đối tượng Tuân khai nhận.
Trước đó qua mạng WeChat có tài khoản 134, Tuân đã nhận lời chở bốn người đàn ông Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Từ khu vực biên giới tỉnh Lạng Sơn về Bắc Ninh để nhận tiền công 10 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, ô tô đậu đỗ sai quy định là một trong những nguyên nhân gây ùn tắc và tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Nhất là tại các khu đô thị.
Và trong thời gian qua, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã triển khai thí điểm việc cấm đậu xe theo ngày chẵn lẻ.
Tại 7 tuyến đường nội thành, kết hợp với đó là tăng cường tuần tra và xử lý vi phạm của lực lượng chức năng.
Phản ánh ngay sau đây tại Bình Định.
Dù biết vị trí này có biển cấm không được đậu đỗ ô tô, nhưng chỉ vì tiện lợi, lái xe này vẫn vi phạm.
Với những hành vi dừng đỗ sai quy định như thế này, người vi phạm sẽ bị phạt hành chính lên đến 900.000 đồng.
Những vi phạm như trên khá phổ biến ở thành phố biển Quy Nhơn thời gian trước đây.
Song hiện tại đang ngày càng giảm đi.
Ngoài việc chủ động tuần lưu nhắc nhở và trực tiếp xử lý các vi phạm về dừng đỗ không đúng quy định.
Lực lượng chức năng cũng áp dụng hình thức ghi hình và dán thông báo phạt nguội lên kính xe với những trường hợp vi phạm.
Nhất là tập trung tại 7 tuyến đường thí điểm cấm đậu đỗ xe theo ngày chẵn lẻ.
Nhằm tạo đề nếp đậu xe đúng quy định cho tất cả mọi người. Sau khi có một thời gian tuyên truyền thì hiện nay thì lực lượng cảnh sát giao thông tự sẽ tập trung xử lý làm sao cho nó đảm bảo cái mỹ quan đô thị.
Trên địa bàn thành phố. Theo cái nhìn nhận thực tế và cái ý kiến của người dân thì cái việc dừng đỗ xe hiện nay trên địa bàn thành phố nó có một cái chấp hành nghiêm túc hơn, người dân có cái ý thức hơn về cái việc chấp hành quy định pháp luật về trật tự an toàn giao thông. Theo thống kê của Công an Quy Nhơn, từ đầu năm 2022 đến nay.
Lực lượng đã lập biên bản xử lý gần 300 trường hợp vi phạm, tiến hành nhắc nhở hơn 200 trường hợp đậu đỗ sai quy định.
Việc triển khai thí điểm một số tuyến đường đậu đỗ theo ngày và sự tăng cường kiểm tra của lực lượng chức năng.
Sẽ góp phần cải thiện đáng kể trật tự an toàn giao thông, khắc phục tình trạng ùn tắc giao thông trong thành phố.
Theo Bộ Y tế cho biết, lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19, một số đối tượng đã cố tình tìm cách đưa vào thị trường Việt Nam.
Nhiều mặt hàng có liên quan đến phòng chống dịch COVID-19 không rõ nguồn gốc, xuất xứ và không đảm bảo chất lượng.
Như là bộ đồ bảo hộ chống dịch, khẩu trang y tế, thuốc điều trị covid mười chín, máy tạo oxy, kit xét nghiệm covid mười chín.
Nước sát khuẩn, găng tay y tế đã qua sử dụng.
Và Bộ Y tế đề nghị Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố, các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung công việc sau.
Cường công tác tuyên truyền phổ biến các quy định của pháp luật về chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Tiếp tục ra soát các văn bản pháp luật để sửa đổi, bổ sung hoặc kiến nghị cấp có thẩm quyền sửa đổi, bổ sung.
Tránh gây trồng chéo, tạo lỗ hổng pháp lý trong công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Đặc biệt là các mặt hàng liên quan đến lĩnh vực y tế.
Đẩy mạnh rà soát các hoạt động cấp phép cho sản xuất, nhập khẩu, kinh doanh các mặt hàng thuốc phòng bệnh.
Chữa bệnh, mỹ phẩm, thực phẩm, hóa chất, thiết bị và các mặt hàng phục vụ công tác phòng dịch như trang phục bảo hộ.
Găng tay, khẩu trang y tế để tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho cá nhân doanh nghiệp phát triển sản xuất kinh doanh.
Tăng cường công tác thanh kiểm tra, nhất là tại các địa bàn trọng điểm dễ xảy ra việc buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Để kịp thời phát hiện, chấn chỉnh và xử lý các hành vi vi phạm.
Tăng cường trao đổi thông tin giữa ngành y tế với các lực lượng chức năng trên địa bàn, nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối tượng Phạm Quốc Dinh, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Hòa Hạ, xã Thường Thới Hậu B, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau đuôi lông mày phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Là đối tượng Trần Thanh Thảo, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại ấp 1 xã Tân Hội Trung, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,2 cm trên sau mép phải.
Và đối tượng Trần Văn Kiệt, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại ấp An Bình, xã An Khánh, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có sẹo không rõ hình, dài 1,8 cm, rộng 0,5 cm, cao 6 cm trên mép trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình.
Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.